Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, rất nhiều chất thải chôn lấp tại khu đất thuộc thôn Lai Sơn, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn.
Được người dân phát hiện có dấu hiệu ô nhiễm môi trường.
Ngay sau đó, Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội đã ban hành văn bản về việc kiểm tra xác minh vụ việc chôn lấp chất thải nguy hại.
Thông tin mới nhất trong sáng nay 16 tháng 12, Công an tp Hà Nội đã xác minh được đối tượng đổ trộm chất thải nói trên.
Khu vực núi Sú, thôn Lai Sơn, xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Vài tháng nay, người dân phát hiện nhiều bao tải chứa chất thải lạ màu đen, bốc mùi khó chịu, được trồn lấp trái phép.
Điều khiến người dân càng lo lắng hơn là các hố chôn chất thải này ở khá gần nguồn nước trạm sản xuất cấp nước sạch của thôn Lai Sơn.

nếu như mà cái địa phương mà để giải quyết vấn đề này thì cũng còn ngoài cái khả năng của địa phương chúng tôi
Nhiệm vụ này thì chúng tôi cũng đã báo cáo xin ý kiến của cấp trên để phối hợp với địa phương. Thế còn nếu như mà cái địa phương mà để giải quyết vấn đề này thì cũng còn ngoài cái khả năng của địa phương chúng tôi, nên là chúng tôi phải báo cáo đề xuất xin ý kiến của cấp trên để phối hợp cùng với địa phương để chúng tôi giải quyết cái nội dung.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin sự việc, Ban Giám đốc Công an tp Hà Nội đã chỉ đạo phòng cảnh sát môi trường.
Phối hợp với công an huyện Sóc Sơn và các đơn vị chức năng khẩn trương xác minh.
Qua quá trình điều tra, cơ quan công an bước đầu xác định cá nhân tổ chức liên quan đến sự việc trên là ông Nguyễn Văn Cường.
Tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Hợp tác xã Môi trường Xanh Bắc Sơn.
Chất thải trôn lấp trái phép được xác định chủ yếu là bột mịn nhôm.